Nằm trong các hoạt động tri ân các liệt sĩ đã hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc, hôm nay.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ cùng đoàn công tác đã đến.
Dâng hương các anh hùng liệt sĩ tại nghĩa trang liệt sĩ quốc gia Trường Sơn và nghĩa trang liệt sĩ.
Quốc gia Đường 9, tỉnh Quảng Trị. Trước anh linh các anh hùng liệt sĩ.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cùng đoàn công tác và lãnh đạo tỉnh Quảng Trị đã bày tỏ lòng biết.
Ơn vô hạn, sự tri ân sâu sắc đối với công lao to lớn của các anh hùng liệt sĩ đã hiến trọn tuổi.
Thanh xuân, máu xương, hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân. Sau lễ viếng.
Dâng hoa, dâng hương tại đài tưởng niệm trung tâm, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cùng đoàn công tác.
Và lãnh đạo tỉnh Quảng Trị đã đến thắp hương lên các phần mộ của liệt sĩ.